Đi cùng với đó là nhiệt độ giảm thấp. Từ ngày mai khi gió mùa suy yếu thì nhiệt độ sẽ tăng nhẹ trở lại. Đến ngày mùng 4 và ngày mùng 5 tháng 3, vào trưa chiều trời còn hửng nắng nên nhiệt độ cao nhất có thể đạt mức 24 đến 27 độ, trời chỉ còn se lạnh vào đêm và sáng. Trong khi đó, các tỉnh Tây Bắc Bộ ít chịu tác động của không khí lạnh cuối mùa nên trời chỉ nhiều mây vào đêm và sáng, còn trưa chiều có nắng gián đoạn. Nhiệt độ cũng tăng tuyến tính trong 3 ngày tới. Đến ngày mùng 5 tháng 3, nhiệt độ cao nhất vào trưa chiều có nơi đạt mức 30 đến 31 độ, trời nắng ấm. Với các tỉnh Trung Bộ, từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trong đêm nay và ngày mai do ảnh hưởng của không khí lạnh nên có mưa.
và đến tối và đêm muộn không khí mới dịu mát khi nhiệt độ giảm về quanh mức hai mươi một hai mươi bốn độ